Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào là trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam chủ trì lễ đón.
Sau lễ đón, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong đồng chủ trì hội nghị tổng kết kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm 2022 và ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa hai bộ.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Sẻng Phết Hùng Buôn Nhuông, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam, cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Về phía Bộ Công an Việt Nam, tham dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nhấn mạnh một số vấn đề, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ trong năm 2022, Việt Nam và Lào phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức, nhất là tác động kéo dài của đại dịch COVID-19 cũng như biến động giá cả trên thị trường năng lượng.
Đồng thời các loại tội phạm hoạt động ngày càng tinh vi, phức tạp hơn với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Dưới sự chỉ đạo toàn diện kịp thời của hai đảng, hai nhà nước và cả hệ thống chính trị, sự tham gia của đông đảo người dân, kinh tế xã hội của Việt Nam và Lào từng bước được khôi phục, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, đời sống nhân dân được đảm bảo.
Thành công đó có sự đóng góp hết sức to lớn của Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Điểm lại một số kết quả nổi bật trong triển khai kế hoạch hợp tác thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết trong hợp tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Hai bên đã phối hợp và triển khai các phương án đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho các hoạt động chính trị quan trọng của hai nước, các mục tiêu trọng yếu, tuyến biên giới, tuyến giao thông tại các địa bàn chiến lược.
Lực lượng cảnh sát Việt Nam và Lào thường xuyên phối hợp trao đổi thông tin và tổ chức xác minh điều tra các loại tội phạm xuyên quốc gia, các đường dây tụ điểm phức tạp liên quan đến hai nước.
Nhất là tội phạm về ma túy, mua bán người, buôn lậu, phối hợp xác minh truy bắt các đối tượng truy nã của Việt Nam lẩn trốn tại Lào và ngược lại.
Xuất phát từ mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai bộ, trên tinh thần san sẻ, giúp đỡ lẫn nhau, trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã giúp Bộ Công an Lào một số dự án trọng điểm.
Dự án xây dựng trụ sở làm việc công an bản của Lào giáp biên giới Việt Nam, dự án xây dựng công trình Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào, dự án xây dựng hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân cho Lào.
Trao đổi về phương pháp hợp tác trong năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên cần.
Tiếp tục thúc đẩy thực hiện hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên, xúc tiến đàm phán tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ, hiệp định cùng bảo vệ và trao đổi tin mật giữa hai chính phủ.
Tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai bên triển khai thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới nhằm bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, nhất là tình hình thế giới và khu vực có tác động đến an ninh trật tự của hai nước, hoạt động của các đối tượng khủng bố, tội phạm về ma túy, truy nã, vấn đề nhập cảnh cư trú, di cư trái phép, phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an
Truyền thống ảnh hưởng đến hợp tác, hợp tác chặt chẽ trong phòng chống diễn biến hòa bình, nghiên cứu xây dựng kế hoạch tổ chức hoạt động diễn tập chống khủng bố, duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ, phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng, kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự mỗi nước, chia rẽ quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt Việt Nam Lào.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.